Nhờ nguồn vốn hỗ trợ của Trung ương trong thời gian vừa qua, nhiều khu dân cư ven biển tại Cà Mau đã hoàn thành và đưa vào sử dụng, góp phần giải quyết chỗ ở ổn định cho hàng nghìn cư dân sống ở những nơi thường xuyên bị ảnh hưởng do biến đổi khí hậu.
Những khu dân cư mới như Lung Ranh được đưa vào sử dụng ngày càng nhiều, đang góp phần quan trọng giải quyết chỗ ở ổn định cho hàng nghìn cư dân sống ở những nơi thường xuyên bị ảnh hưởng do biến đổi khí hậu của tỉnh Cà Mau.